Tại Hà Nội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã tới thăm triển lãm Ký ức Trường Sơn, kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh và ngày truyền thống Bộ đội Trường Sơn.
Và làm việc với binh đoàn 12 Tổng công ty xây dựng Trường Sơn tại Bảo tàng Đường Hồ Chí Minh.
Trong chuyến thăm và làm việc, Đại tướng Ngô Xuân Lịch cùng đoàn công tác đã có dịp ôn lại những ký ức hào hùng.
Của quá trình ra đời, xây dựng, chiến đấu và những mốc son tiêu biểu của bộ đội Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, thông qua những tác phẩm nghệ thuật tiêu biểu tại Bảo tàng Đường Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, Đại tướng cũng lắng nghe những khó khăn thử thách trong thời kỳ đổi mới của binh đoàn 12.
Đồng thời đưa ra những chỉ đạo trong phương hướng, nhiệm vụ của binh đoàn từ nay đến cuối năm 2019.
Nhằm phát huy truyền thống vẻ vang của binh đoàn Trường Sơn trong điều kiện mới.